Thưa quý vị, tính đến đầu giờ chiều nay, cơn bão số 3 đã đi qua địa phận tỉnh Quảng Ninh và đi sâu vào đất liền của nước ta.
Theo thống kê sơ bộ tại các tỉnh trực tiếp nằm trên đường đi của bão như Quảng Ninh, Hải Phòng hay Nam Định thì không có thiệt hại về người và tài sản.
Tuy nhiên, tại các địa phương chịu ảnh hưởng của cơn bão này thì đã có những thiệt hại ban đầu.
Hiện lực lượng phòng chống thiên tai và cứu hộ cứu nạn các địa phương vẫn đang tiếp tục theo dõi tình hình mưa lũ để kịp thời xử lý khi có sự cố xảy ra.
Sau đây là tổng hợp của chúng tôi.
Đến thời điểm này, khi bão số 3 đi qua địa phận thành phố Móng Cái, không có thiệt hại gì về người và tài sản của người dân.
Trên địa bàn các xã, phường thuộc thành phố Móng Cái có đổ khoảng 30 cây xanh đô thị các loại và một cột đèn cao áp tại km số 9.
Bão số 3 với gió giật mạnh kèm theo mưa lớn đã làm một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Móng Cái ngập úng cục bộ.
Theo Cảng vụ Đường thủy Nội địa tỉnh Quảng Ninh, 8 giờ sáng nay toàn bộ các tuyến tàu tham quan Vịnh Hạ Long.
Đã được cấp phép hoạt động trở lại, các tàu ra đảo Cô Tô cũng đã được cấp phép hoạt động bình thường.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết để chủ động ứng phó với mọi tình huống thiên tai có thể xảy ra.
Các địa phương khẩn trương thống kê, báo cáo các thiệt hại đã xảy ra và chủ động khắc phục theo phương châm 4 tại chỗ.
Các lực lượng chức năng trực ban theo dõi tình hình mưa lũ, sẵn sàng vật tư phương tiện xử lý sự cố và báo cáo kịp thời khi sự cố xảy ra.
Cắm biển cảnh báo hướng dẫn phương tiện người qua lại các khu vực ngầm tràn, đường bị ngập, tuyến đường có nguy cơ sạt lở cao để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện lưu thông an toàn.
Từ đêm mùng 3 tháng 8 đến ngày mùng 4 tháng 8, ở tỉnh Phú Thọ có mưa vừa, mưa to đến rất to và rông.
Lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 250 mm. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Tại sông Thao có khả năng xuất hiện đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 5 mét. Đỉnh lũ trên sông Thao tại Ấm Thượng, Hạ Hòa khả năng ở mức báo động 2, thị xã Phú Thọ ở mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở các khu vực đồi núi cao, địa hình dốc, đặc biệt là các huyện Tân Sơn, Thanh Sơn, Yên Lập, Cẩm Khê, Thanh Thủy, Đoan Hùng.
Mưa có thể gây ngập úng cục bộ ở vùng trũng thấp các huyện Tam Nông, Hạ Hòa, Thanh Ba và khu vực nội đô của thành phố Việt Trì.
Phú Thọ cũng sẵn sàng phương án phòng chống lũ, bảo đảm an toàn các công trình phòng lũ theo cấp báo động.
Tỉnh cũng chỉ đạo các đơn vị đang thi công các công trình đê điều thủy lợi và các công trình thuộc phạm vi các tuyến sông suối thuộc địa bàn quản lý phải có phương án bảo đảm an toàn cho công trình.
Chủ động di rời máy móc thiết bị đến nơi an toàn, thanh thải vật liệu để bảo đảm tiêu thoát lũ.
Trong sáng và chiều nay, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, Hà Nội có mưa kéo dài, nhiều cây xanh trên các tuyến phố bị gãy đổ, ảnh hưởng giao thông.
Một số tuyến phố bị ngập cục bộ với độ sâu được ghi nhận từ 30 đến 40 cm.
Công ty thoát nước Hà Nội đã huy động 100% lực lượng ứng trực với hơn 2.300 cán bộ, công nhân viên, hàng trăm thiết bị cơ giới bảo đảm sẵn sàng hoạt động, giải quyết thoát nước tại các vị trí dễ úng ngập.
Theo dự báo, ngày và đêm nay mùng 3 tháng 8, Hà Nội tiếp tục có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt.
Toàn khu vực Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ từ hôm nay đến ngày 4 tháng 8 có mưa to đến rất to. Tổng.
Mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm một đợt, riêng khu vực Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa từ 200 đến 400 mm một đợt.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của cơn bão số 3 gây mưa lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội, sáng nay mùng 3 tháng 8, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đi kiểm tra công tác quản lý, vận hành ba trạm bơm tiêu Yên Nghĩa, Vân Đình và Yên Sở.
Đây là ba trạm bơm tiêu lớn có vai trò quan trọng đối với việc điều tiết nước và tiêu úng cho thành phố Hà Nội.
Trực tiếp kiểm tra công tác quản lý, vận hành tại các trạm bơm, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đánh giá cao sự nỗ lực, cố gắng của đội ngũ cán bộ, công nhân viên các công ty thủy lợi, công ty thoát nước của thành phố trong công tác phòng chống lụt bão.
Nhũng. Phải xây dựng đội ngũ cán bộ đạt chuẩn, có phẩm chất, năng lực tốt. Trong công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực, cán bộ phải thật sự gương mẫu, trong sáng, tinh thông, phải qua quy hoạch đào tạo, luân chuyển. Công tác cán bộ phải hết sức thận trọng, cân nhắc kỹ lưỡng. Riêng công tác Đại hội Đảng các cấp tỉnh phải bám vào chỉ thị 35 để triển khai.
Thưa quý vị, sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình Mục tiêu Quốc gia giai đoạn 2016-2020 đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức hội nghị.
Tổng kết giai đoạn 2010-2020 khu vực miền núi phía Bắc nhằm đánh giá kết quả, rút ra kinh nghiệm, phục vụ cho công tác tổng kết chung của cả nước và xây dựng định hướng phù hợp với thực tế, góp phần hoàn thành mục tiêu chung của cả nước sau năm 2020.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020 đã chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và đại diện 14 tỉnh miền núi phía Bắc.
Đến hết tháng 6 năm 2019, khu vực miền núi phía Bắc đã có 603 trên 2.280 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới. Dự kiến đến hết năm 2019 có khả năng đạt 28%, hoàn thành sớm hơn một năm so với mục tiêu được giao tại quyết định số 1600 của Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài ra có 7 trên 14 tỉnh đã đạt và vượt mục tiêu phấn đấu đến năm 2020, đó là Hà Giang, Yên Bái, Phú Thọ, Bắc Giang, Sơn La, Lai Châu và Điện Biên.
Một số tỉnh khó khăn như Lai Châu, Sơn La.
Lào Cai, Yên Bái và Điện Biên đã có đơn vị cấp huyện hiện nay hoàn thiện thủ tục trình Thủ tướng Chính phủ xem xét công nhận đạt chuẩn, hoàn thành nông thôn mới trong năm 2019.
Tuy nhiên, nếu xét riêng từng tiêu chí thì toàn vùng miền núi phía Bắc còn có 7 trên 19 tiêu chí còn thấp, nhất là tiêu chí về thu nhập cũng còn hạn chế khi chỉ đạt 51,7% số xã.
Sắp tới cùng với các cái chương trình mục tiêu xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo ấy, thì chính phủ cũng đang trình với Quốc hội là sẽ phê duyệt cái đề án phát triển kinh tế xã hội.
Các cái xã miền núi và đồng bào dân tộc thiểu số ấy, với một cái đề xuất là phê duyệt như một chương trình mục tiêu thứ ba về phát triển bền vững về kinh tế xã hội các cái xã miền núi và dân tộc thiểu số.
Với cái sự tích hợp của ba cái chương trình này thì chúng ta hy vọng là trong 5 năm tới, 10 năm tới thì cái kết quả xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo bền vững và các cái chính sách đối với đồng bào dân tộc của chúng ta sẽ được tích hợp.
Được lồng ghép và sẽ có những cái kết quả đột phá và nổi bật hơn so với giai đoạn 10 năm trước.
Theo tính toán của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giai đoạn 2021-2025 sẽ có ít nhất một tỉnh trong khu vực miền núi phía Bắc được Thủ tướng Chính phủ công nhận hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Các tỉnh khu vực miền núi phía Bắc có ít nhất một đơn vị cấp huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Số thôn bản thuộc phạm vi đề án 1385 được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Số thôn bản thuộc các xã khác trên địa bàn được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới theo các tiêu chí nông thôn mới do các địa phương quy định.
thu nhập bình quân cũng sẽ tăng ít nhất một tám lần so với năm hai nghìn mười
2020. Sáng nay tại Bangkok của Thái Lan đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác Mekong Hàn Quốc lần thứ 9 và hội nghị Bộ trưởng Hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 12.
Đây là hai hội nghị cuối cùng khép lại tuần hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị liên quan.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hai hội nghị.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác Mekong Hàn Quốc lần thứ 9, các bộ trưởng hoan nghênh chính sách hướng Nam mới của Hàn Quốc với tầm nhìn về một cộng đồng hòa bình và thịnh vượng, lấy người dân làm trung tâm.
Và quyết định tổ chức hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần đầu tiên bên lề hội nghị cấp cao ASEAN Hàn Quốc vào tháng 11 năm nay tại Busan, Hàn Quốc. Về định hướng.